Tại thủ đô Hà Nội, hiện tại nắng gắt trên toàn thành phố đã bước sang ngày thứ tư và trung bình nền nhiệt vẫn ở ngưỡng là 40 độ.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương ghi nhận, mặc dù số lượng bệnh nhi đến khám không quá tăng, nhưng số ca mắc các bệnh mùa hè lại gia tăng đáng kể.
Mặc dù thời tiết nắng nóng, oi bức, cảm giác như 45 độ C, nhưng tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Nhi Trung ương vẫn đông các bậc phụ huynh đưa con em đến khám.
Trung bình mỗi ngày có tới 2.500 đến 3.200 trẻ đến khám.
Con số này so với ngày thường không có sự thay đổi đáng kể, chủ yếu vẫn là các bệnh về đường hô hấp và tiêu hóa của trẻ.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ cho biết, mặc dù số bệnh nhân đến khám không ghi nhận tăng đột biến.
Nhưng bệnh nhi nhập viện vì các bệnh mùa hè như viêm não, đuối nước, các bệnh về đường nhiễm khuẩn lại có sự gia tăng mạnh, thậm chí có thời điểm bị quá tải.
Số lượng bệnh nhân của chúng tôi thì luôn luôn trong tình trạng quá tải.
Mỗi cháu dành riêng được một giường. Tuy nhiên rằng cái số lượng giường dành cho thở máy cũng như số máy của chúng tôi cũng chỉ có hơn 40 máy thôi.
Cho nên là không phải là lúc nào cũng đầy đủ.
Trong cái tình trạng như này thì thường các cháu sẽ phải nằm chờ tại thở máy tại các khu cấp cứu lưu.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trong thời điểm nắng gay gắt với nền nhiệt cao.
Các bậc phụ huynh tốt nhất nên hạn chế cho con em mình ra ngoài đường, giải nhiệt cho trẻ đúng cách để đề phòng trẻ không bị sốc nhiệt, ốm sốt.
Cho trẻ ở những nơi thoáng mát và tránh thay đổi cái nhiệt độ đột ngột.
Ví dụ trong trẻ đang ở trong cái phòng điều hòa mà đi ra ngoài cái thay đổi nhiệt độ có thể sốc nhiệt độ.
Hoặc là khi mà chúng ta nằm quạt ấy, cứ thấp vào người đứa trẻ thì có dễ nguy cơ nó khô cái đường niêm, khô cái niêm mạc đường.
Và đứa trẻ dễ bị cảm lạnh, cảm cúm.
Thì chúng ta nhớ là cho trẻ con mặc những cái quần áo mà nó thoát nước, cho trẻ ăn những cái thức ăn mà được chế biến tươi ấy.
Rồi vệ sinh sạch sẽ tay chân, tắm rửa.
Bên cạnh đó, cần đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong những ngày như thế này.
Cung cấp cho trẻ đầy đủ nước và chất dinh dưỡng.
Để nâng cao sức đề kháng, đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để thăm khám nếu thấy trẻ sốt cao và có biểu hiện bất thường.